Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bắt tạm giam Trương Thị Túy, 39 tuổi.
Lê Văn Bảo, 41 tuổi, Lê Hữu Nhật Nguyên, 21 tuổi và Nguyễn Hy, 28 tuổi.
Cả bốn đối tượng đều trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi bắt giữ người trái phép.
Ngoài ra, Bảo, Nguyên và Hy tiếp tục bị khởi tố về hành vi cướp tài sản.
Vào khoảng tháng 9 năm 2021, giữa Túy và anh Nguyễn Văn Tuấn, 36 tuổi, trú tại xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất.
Phát sinh mâu thuẫn nợ nần tiền bạc, Túy đã thuê Bảo tìm bắt Tuấn và hứa sẽ trả 20 triệu đồng.
Để tạo niềm tin, Túy đã đưa trước 3 triệu đồng cho Bảo. Sau đó Bảo rủ Nguyên và Hy đi tìm Tuấn.
Khi thấy Tuấn, các đối tượng đã dùng vũ lực khống chế, ép Tuấn lên xe chở đi về huyện Thống Nhất.
Đồng thời dùng vũ lực bắt Tuấn gọi cho người nhà chuyển tiền thì mới thả người.
Rồi đe dọa cướp 100 đồng của anh Tuấn. Sau đó cả nhóm đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Biết nhóm của Bảo bị bắt, Túy đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Sau nhiều lần bị con trai đánh và đuổi ra khỏi nhà, Hà Quang Nhạo đã dùng dao đâm con trai tử vong.
Rồi đến công an đầu thú. Tại phiên tòa sơ thẩm vào ngày 25 tháng 3.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Hà Quang Nhạo, trú tại thị trấn Cái Dầu.
Huyện Châu Phú, tỉnh An Giang 9 tháng tù về tội giết người trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh.
Theo cáo trạng, sau khi ly hôn vợ, Hà Minh Nghĩa trở về sinh sống cùng ông Nhạo là cha ruột của Nghĩa.
Trong thời gian chung sống, Nghĩa thường xuyên la chửi và đuổi cha ra khỏi nhà vì cha mình không chuyển quyền sử dụng đất cho Nghĩa.
Vào ngày 19 tháng 11 năm 2021, Nhạo, Nghĩa cùng một số người bạn uống rượu tại nhà Nhạo.
Và trong lúc nhậu, Nghĩa đã tiếp tục la mắng Nhạo.
Khi Nhạo lấy cơm đem ra phía trước nhà ngồi ăn thì bị Nghĩa la chửi và lật đổ mâm cơm xuống đất rồi tiếp tục đánh Nhạo.
Tức giận, Nhạo đã lấy cây dao mác để trên kệ bếp đâm trúng vùng bụng Nghĩa rồi đến công an đầu thú.
Còn Nghĩa được mọi người đưa đến bệnh viện cấp cứu và điều trị. Đến ngày 23 tháng 11, Nghĩa tử vong.
Chỉ vì một câu nói, nữ sinh bị người đàn ông hành hung cho đến chấn động não phải nhập viện điều trị.
Và đến nay thì chưa trở lại trạng thái bình thường.
Vào ngày 25 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Thái Văn Tình, 39 tuổi, trú tại xã Lâm Trung Thủy, huyện Đức Thọ.
Để điều tra về tội cối gây thương tích đối với người dưới mười sáu.
Trước đó vào chiều ngày 16 tháng 1, nạn nhân cùng một người bạn đến quán tạp hóa gần nhà của ông Thái Văn Tỉnh.
Để mua kim khâu may vá quần áo. Đến nơi em này đứng ngoài xe, còn người bạn đi vào hỏi mua hai chiếc kim khâu.
Nhưng ông Tình từ chối không bán lẻ mà bán nguyên hộp. Người bạn nghe chủ quán nói vậy nên không mua kim nữa mà rời đi.
Lúc này em nữ sinh đã nói với bạn kiểu khiêu khích ông chủ hàng, rồi hai nữ sinh chở nhau về.
Ông Tình nghe nói vậy nên chạy đuổi theo xe của hai nữ sinh và đánh đấm liên tiếp vào em này rồi bỏ về nhà.
Sau đó em được gia đình đưa đến bệnh viện tỉnh để điều trị và được bác sĩ chuẩn đoán bị chấn động não do bị đánh.
Kiên quyết đấu tranh ngăn chặn xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự, Công an tỉnh Vĩnh Long và Công an tỉnh Thái Bình vừa tổ chức tiêu hủy.
Nhiều loại vũ khí thô sơ, vũ khí tự chế và công cụ hỗ trợ. Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an tỉnh Vĩnh Long vừa tổ chức tiêu hủy 716 vũ khí thô sơ các loại như dao, dao găm, kiếm, mác, đao, mã tấu.
Lưỡi lê, côn, 5 bình xịt hơi cay, 164 súng tự chế bắn đạn bi, súng điện, bắn cồn, hàng nghìn viên đạn bi sắt.
Dùi cui các loại có nguồn gốc tiếp nhận, thu gom và người dân giao nộp từ tháng 3 năm 2020 đến nay.
Còn tại Thái Bình, Công an tỉnh vừa tổ chức tiêu hủy vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, pháo, thuốc pháo và các nguyên liệu làm pháo.
Bao gồm hơn 156 kg pháo, 0,7 kg thuốc pháo, 40 khẩu súng thể thao quốc phòng, 271 khẩu súng săn tự chế.
5 khẩu súng bắn đạn điện, 48 khẩu súng bắn đạn cay cao su, 123 khẩu súng bắn hơi cay, một khẩu súng bắn pháo hiệu.
Khẩu súng AK mô hình, 235 dùi quy điện và nhiều linh kiện vũ khí, công cụ hỗ trợ khác.
Thưa quý vị và các bạn, xác định rõ vai trò là lực lượng nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Thời gian qua, công an xã Kim Bôi, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình đã chủ động và.
Hoạt bám sát địa bàn, làm tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm.
Tạo được niềm tin trong cấp ủy chính quyền và nhân dân địa phương.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Việc làm này đã được lực lượng công an xã Kim Bôi, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình triển khai.
Ngay từ những ngày đầu tiên khi được điều động công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Không chỉ là lực lượng đi đầu trong mọi nhiệm vụ.
Công an xã Kim Bôi còn làm tốt vai trò của mình trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nếu như mà chính phủ không kịp thời có cái lực lượng công an chính quy.
Đối với những xã sáp nhập nói chung này.
Và những xã mà không sáp nhập cũng vậy thôi.
Thì công tác an ninh trật tự là vẫn khó khăn hơn.
Đó là khẳng định có nghĩa là công an chính quy là tạo thuận lợi hơn so với không chính quy.
Cái chuyển biến mà chúng tôi cảm nhận được mà bà con nhân dân cũng ghi nhận được là.
Cái tình hình trộm cắp vặt.
Cũng như là các cái vi.
Phạm về hành chính thông thường là các vụ việc giảm đáng kể.
Thực tế đã được chứng minh bằng những kết quả cụ thể.
Đó là ngày 20 tháng 3 năm 2022.
Công an xã Kim Bôi phối hợp với đội cảnh sát hình sự, ma túy, kinh tế.
Công an huyện Kim Bôi bắt giữ thành công hai đối tượng là Bùi Văn Lân và Bùi Đức Việt.
Trú tại xã Quế Hạ, huyện Kim Bôi khi đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Em đi lên đường xóm Giếng Ổi, xã.
Kim bôi ạ.
Xong đến lúc thấy đi qua trang trại lợn không ai trông coi.
Xong em lấy hai máy cắt cỏ ra đưa cho Lân ở ngoài trước ạ.
Xong đấy là em nhảy qua tường rào ngăn cách thứ hai.
Kéo bốn thanh sắt ra.
Xong đưa cho Lân kéo ra ngoài, xong đem lên xe, xong chở đi lên hướng Sầm Bố ạ.
Xong là vào quán sắt vụn tiêu thụ ạ.
Do bị can không có tiền để sử dụng ma túy.
Can mới nảy sinh ý định đi trộm cắp mới rủ.
Trộm cắp để có tiền để tiêu xài với để mua ma túy để sử dụng ạ.
Từ khi tiếp nhận nhiệm vụ đến nay.
Lực lượng công an xã Kim Bôi đã trực tiếp phát hiện, bắt giữ được gần 50 vụ việc với gần 100 đối tượng.
Việc điều tra phá án, bắt giữ thành công các đối tượng đã tạo được niềm tin lớn trong quần chúng nhân dân.
Thì từ ngày các anh chính quy về hoạt động, phải nói là đến giờ này.
Mấy năm nay thì chúng tôi thấy nó tiến bộ hẳn.
Và không có những cái trường hợp nó xảy ra.
Địa bàn dân cư thì ổn định.
Mà chúng tôi là người dân trong xóm, đặc biệt trong xã này thì chúng tôi phải nói rất là tin tưởng.
Lực lượng công an xã đã khi triển khai thì đã tham mưu tích cực cho Đảng ủy.
Ủy ban ra nghị quyết chuyên đề để làm các chương trình kế hoạch.
Tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Xử lý kịp thời các đối tượng, lập danh sách các đối tượng trên địa bàn.
Và gọi hỏi răn đe, không để các đối tượng phạm tội hoặc tái phạm nguy hiểm.
Việc đấu tranh với các loại tội phạm còn nhiều khó khăn, vất vả, thử thách.
Nhưng với tinh thần trách nhiệm, bám bản cùng dân.
Sự có mặt của lực lượng công an xã chính quy đã tạo thêm niềm tin, là chỗ dựa vững chắc cho nhân dân.
Và là những nhân tố nòng cốt trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Gây ra vụ trộm đột nhập vào cửa hàng điện thoại di động lấy cắp 15 chiếc điện thoại di động.
Cùng với các phụ kiện đắt tiền gây thiệt hại hơn 100 triệu đồng.
Hai công nhân xây dựng tên là Bùi Văn Sinh, 32 tuổi, quê ở Thanh Hóa.
Và Nguyễn Quốc Hiệp, 28 tuổi, quê ở Quảng Nam, sẽ khó bị công an phát hiện nếu thủ phạm không có tính khoe khoang.
Trước đó, công an nhận tin báo tại một cửa hàng điện thoại di động xảy ra trộm cắp.
Nên tiến hành tiếp cận hiện trường, phát hiện cửa sắt bị bấm khóa bằng kìm cộng lực.
Kẻ trộm xóa toàn bộ dấu vết tinh vi.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã nhận được thông tin ở một công trình gần đó.
Có hai công nhân trong những ngày gần đây thường xuyên khoe với đồng nghiệp.
Về nhiều điện thoại di động mới mua và đắt tiền.
Lực lượng công an đã bí mật theo dõi tung tích của hai cá nhân này.
Thì phát hiện một trong số đó đến tiệm cầm đồ bán lại tài sản.
Trước những chứng cứ thu thập được, công an mời cả hai về làm việc.
Và cả hai thừa nhận mình là thủ phạm.
Trong đó Sinh đã có hai tiền án về tội trộm.